Kính chào quý vị.
Không chấp hành dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Tài xế điều khiển chiếc xe Mini Cooper hất một chiến sĩ cảnh sát giao thông lên nắp capo rồi bỏ chạy.
Vào tối ngày 26 tháng 2, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1.
Phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội lập chốt đo nồng độ cồn.
Tại đường Trần Nhật Duật, phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm.
Thời điểm 20 h 35 phút phát hiện ô tô Mini Cooper do một nam tài xế điều khiển.
Có dấu hiệu đã sử dụng rượu bia nên tổ công tác yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Khi tổ công tác yêu cầu tài xế xuống xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Người này bất ngờ tăng ga lao vào tổ công tác.
hất một chiến sĩ cảnh sát giao thông lên nắp capo rồi bỏ chạy.
Sau khi bỏ chạy được một đoạn, lực lượng cảnh sát giao thông đã dừng được ô tô.
Và khống chế nam tài xế, bàn giao cho công an phường Đồng Xuân tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, tài xế khai tên Nguyễn Đức Trung, sinh năm 1991.
trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, tiến hành đo nồng độ cồn, tài xế vi phạm.
Ở mức 0,126 mg trên một lít khí thở.
Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội vừa đề nghị các sở ban ngành thành viên.
Và các đơn vị có liên quan tiếp tục thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Về tuyên truyền, kiểm soát, xử lý vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt, Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội đề nghị các đơn vị thực hiện nghiêm chỉ đạo.
Mới đây của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh.
Trưởng ban an toàn giao thông thành phố báo cáo kết quả thực hiện hàng quý hoặc báo cáo đột xuất.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.
Trong toàn cơ quan thực hiện nghiêm túc các quy định của pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là quy định đã uống rượu bia không điều khiển phương tiện giao thông.
Xử lý kỷ luật nghiêm khắc các trường hợp vi phạm theo quy định. Thủ trưởng các phòng ban.
Đơn vị trực thuộc chịu trách nhiệm trước giám đốc sở khi cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động của đơn vị mình vi phạm luật giao thông đường bộ, nhất là vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Thanh tra giao thông vận tải được yêu cầu tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra.
Xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên địa bàn trên nguyên tắc.
Thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Trong khi đó, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an và của tỉnh Quảng Ninh.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đang tiếp tục tăng cường kiểm tra, quyết liệt xử lý các trường hợp lái xe.
Sau khi uống rượu bia, sử dụng chất kích thích.
Những trường hợp vi phạm là cán bộ công chức viên chức, lực lượng vũ trang, đảng viên.
Sẽ gửi thông báo về cơ quan tổ chức để xử lý bổ sung.
Thực tế cho thấy những tuyến đường vắng và các khung giờ khuya thường được những lái xe đã uống rượu bia.
Lựa chọn di chuyển, hòng trốn tránh việc kiểm tra xử lý của lực lượng chức năng.
Chỉ trong khoảng một tiếng đồng hồ, trên quốc lộ 18 đoạn qua huyện Tiên Yên.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông số 3, phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện hàng loạt trường hợp lái xe vi phạm quy định nồng độ cồn.
Nhiều trường hợp vi phạm tìm cách kéo dài thời gian để gọi điện nhờ can thiệp.
Song tất cả các trường hợp vi phạm đều được lập biên bản, tạm giữ phương tiện và xử lý theo quy định.
Tôi đã quán triệt xử lý nghiêm, không có vùng cấm và không để các mối quan hệ và can thiệp vào công việc của cảnh sát giao thông. Và đối với trường hợp là học sinh, sinh viên hay là đảng viên thì chúng tôi sẽ gửi thông báo về nơi học tập và nơi làm việc. Triển khai đồng bộ các biện pháp trong gần 2 tháng vừa qua.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện, xử lý trên.
1.500 trường hợp lái xe vi phạm quy định nồng độ cồn, tước gần 800 giấy phép lái xe, phạt hành chính hơn 8,5 tỷ đồng. Thực hiện ý kiến chỉ đạo quyết liệt của Bộ trưởng Bộ Công an và chỉ đạo của Tỉnh ủy và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, xử lý không có vùng cấm và không được can thiệp, và chúng tôi đã quán triệt đến toàn bộ cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng giao thông công an tỉnh là thực hiện nghiêm ý kiến chỉ đạo, nếu đồng chí nào sai.
Cùng với quyết liệt xử lý lái xe sau khi uống rượu bia để phòng ngừa.
Kéo giảm tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh sẽ tiếp tục tăng cường tuần lưu 24 trên 7.
Xử lý nghiêm các vi phạm về xe quá khổ, quá tải, cơi nới thành thùng, xe quá niên hạn.
Hết hạn đăng kiểm, ô tô khách chở quá số người quy định và các trường hợp lái xe sử dụng giấy phép lái xe giả.
Trong lúc nói chuyện giải quyết mâu thuẫn mượn tiền của hai người vợ, hai người chồng đã thách thức nhau hỗn chiến.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động hai bị cáo Phan Vũ Ngọc Quốc, 38 tuổi.
Trú tại quận Thanh Khê và Lê Phi Hồng, 33 tuổi, trú tại quận Liên Chiểu cùng với tội giết người.
Theo cáo trạng, chị Phạm Thị Nhật Minh, vợ của Hồng và chị Mỗ Thị Bích Liên, vợ của Quốc có mâu thuẫn về việc mượn tiền.
Vào tối ngày 1 tháng 10 năm 2021, khi nghe hai bà vợ nói chuyện điện thoại thì Quốc và Hồng đã giật lấy điện thoại.
Và thách thức mang theo hung khí đánh nhau. Hậu quả Quốc bị thương tích 17%, Hồng bị thương tích 4%.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Phan Vũ Ngọc Quốc 8 năm tù, Lê Phi Hồng 4 năm tù cùng về tội giết người.
Một đoạn clip ghi lại cảnh xô xát giữa nữ tiểu thương và nhóm người đàn ông mặc trang phục của ban quản lý chợ.
Tại tỉnh Bình Phước được chia sẻ trên mạng xã hội đã gây xôn xao dư luận. Công an tỉnh Bình Phước cho biết đang xác minh vụ việc trên.
Đoạn video dài gần 6 phút ghi lại cảnh nhóm người đến kiểm tra và yêu cầu một tiểu thương bán cá trong chợ dọn các thau cá vào bên trong.
Người phụ nữ bán cá cho rằng mình không lấn chiếm lòng lề đường nên đã lớn tiếng nói lại và dùng nước tạt vào một người đàn ông trong nhóm.
Bực tức, người đàn ông bưng thau cá tạt lại vào người phụ nữ và tịch thu các thau cá.
Thấy vậy, người phụ nữ bán cá lại liên tục tạt nước. Lúc này, vài người trong nhóm bước tới xô đẩy người phụ nữ té xuống các thau cá.
Khiến bàn tay người phụ nữ bị chảy xước chảy máu. Tiếp đó, người phụ nữ và nhóm người tiếp tục cãi vã cho đến khi có lực lượng công an, dân quân đến hòa giải.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Đào Huyền Ly.
Trú tại tỉnh Hưng Yên và hai đối tượng cùng tên Phạm Quang Nam khác năm sinh đều ở thị trấn Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, tại khu vực nhà văn hóa khu 1 thị trấn Gia Lộc, công an huyện Gia Lộc phát hiện bắt quả tang hai đối tượng cùng tên là Phạm Quang Nam.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 9 gói heroin.
Thời điểm bắt giữ, cả hai đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của Đào Huyền Ly ở Hưng Yên về để sử dụng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Ly ở huyện Phù Cử.
Lực lượng chức năng thu giữ các gói tinh thể màu trắng, viên nén màu hồng, màu nâu.
Kết quả giám định là ma túy với tổng khối lượng hơn 132 gram.
Những năm gần đây, tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn tỉnh Lào Cai diễn biến phức tạp.
Vận chuyển với quy mô số lượng ngày càng lớn và có nhiều đối tượng trong và ngoài nước cùng tham gia. Tội phạm.
Ma túy đã lựa chọn tỉnh Lào Cai làm địa bàn trung chuyển từ các tỉnh nội địa sang nước thứ ba.
Trước diễn biến này, Công an tỉnh Lào Cai đã làm tốt công tác nắm, dự báo tình hình để tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền các cấp, đồng thời tăng cường lực lượng triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh triệt phá thành công nhiều đường dây tụ điểm ma túy lớn trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an huyện Mường Khương.
Vừa bắt quả tang Vàng A Tráng sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Mường Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu Vàng A Trắng khai nhận vận chuyển 20 bánh heroin từ Lào sang Việt Nam.
Rồi lên tỉnh Lào Cai để giao cho một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Khi chưa kịp giao ma túy thì bị lực lượng công an bất ngờ kiểm tra, bắt giữ.
Đối tượng Vàng A Tráng, hộ khẩu thường trú tại Thanh Hóa. Sau thời gian đi khỏi địa phương.
Sang bên Lào sinh sống thì đối tượng đã móc nối với các đường dây buôn bán ma túy.
Thời gian qua thì đối tượng về Việt Nam qua cửa khẩu, qua đường biên giới Mường Khương.
Để vận chuyển ma túy về trong nước, để sang nước, để tiêu thụ sang nước thứ ba.
Qua công tác trinh sát, chúng tôi đã xác lập chuyên án, báo cáo ban giám đốc để triệt phá.
Kết quả là đã bắt giữ được đối tượng, thu giữ được tang vật liên quan.
Đây chỉ là một trong hàng trăm vụ việc liên quan đến ma túy mà công an tỉnh Lào Cai triệt phá trong thời gian qua.
Trong năm 2022, đầu năm 2023, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai đã đấu tranh triệt phá 355 vụ.
Vật chứng thu được trên 100 kg ma túy các loại, bắt giữ 467 đối tượng.
Vận chuyển trên các tuyến từ Điện Biên, Lai Châu.
Hoặc một số tỉnh là miền Trung thì đi qua Lào Cai và sang Trung Quốc hoặc sang các địa bàn của tỉnh khác.
Với tinh thần quyết liệt đấu tranh chống tội phạm thì lực lượng ma túy công an tỉnh Lào Cai cũng đã làm tốt công tác dự báo tình hình.
Và có kế hoạch phòng ngừa và đấu tranh.
Từ nhiều năm nay, Lào Cai được xác định là địa bàn trung chuyển ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam và ngược lại.
Các đối tượng mua bán vận chuyển ma túy đã thay đổi phương thức.
Thủ đoạn, chúng lợi dụng triệt để mọi mánh khóe để có thể vận chuyển ma túy.
Làm cho cuộc chiến chống tội phạm ngày càng trở nên khó khăn, phức tạp và quyết liệt hơn. Khi về đến Lào Cai thì các đối tượng thường là xé lẻ ra và có thể là vận chuyển đi nhiều nơi, đấy, rồi là phân công các đối tượng, đấy, thế nên là rồi là lợi dụng các cái mạng xã hội để coi như là liên lạc thống nhất.
Là làm cho cái công tác phòng chống ma túy cũng rất là khó khăn.
Các đối tượng cũng thường là cái lợi dụng là có thể đi cắt rừng, xuyên rừng, rồi là tránh các cái đường giao thông để đi trên các cái tuyến là biên giới. Rồi.
Các đối tượng có thể là gửi hàng, gửi hàng để không đường gửi một nơi.
Các đối tượng nhằm nơi hoặc là hàng đi trước người đi sau.
Tỉnh Lào Cai có 182 km đường biên.
Có nhiều lối mòn giao thông với Lào, Trung Quốc.
Cùng với đó là sự phát triển của đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Nên đã tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai sẽ không khoan nhượng với tội phạm.
Quyết tâm chiến đấu, không để Lào Cai thành điểm trung chuyển, góp phần đem lại sự bình yên cho địa bàn vùng biên.
Thưa quý vị, một vụ trọng án do tranh chấp và làm 4 người bị thương vong vừa xảy ra trên địa bàn xã Thạnh Mỹ, huyện.
Dương, tỉnh Lâm Đồng. Công an tỉnh Lâm Đồng vẫn đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Và các cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng này.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt khẩn cấp nay y tá quê ở tỉnh Phú Yên để điều tra về hành vi giết người.
Bước đầu đối tượng khai nhận nguyên nhân là do mâu thuẫn xuất phát từ việc chăn nuôi và bán phân bò.
Chứ không phải mâu thuẫn đất đai như thông tin ban đầu.
Cụ thể, sau khi bán phân bò, vợ của nay y tá là chị Ma Huyền không đưa tiền để nay y tá tiêu xài.
Nên giữa hai người đã phát sinh mâu thuẫn.
Trong lúc cãi vã, y tá liên tục dùng vũ lực đánh vợ.
Bố mẹ và chị vợ của nay y tá chạy tới can ngăn cũng bị đối tượng dùng thanh sắt đuổi đánh.
Hậu quả là vợ và chị vợ của nay y tá đã bị tử vong, còn bố mẹ vợ y tá bị thương rất nặng.
Được người dân chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng cấp cứu.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Công an huyện Đơn Dương đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng.
Bắt khẩn cấp nay y tá để phục vụ công tác điều tra.
Diễn biến mới nhất liên quan đến ổ nhóm tội phạm núp bóng công ty tư vấn luật, khủng bố đòi nợ.
Và sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Tiền Giang tiếp tục khám xét trụ sở công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Thu giữ nhiều máy móc, tài sản liên quan đến hành vi phạm tội của các đối tượng.
Đồng thời mở rộng điều tra, xác minh các bị hại để củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Theo cơ quan điều tra Công an tỉnh Tiền Giang, trung bình mỗi tháng công ty Pháp Việt nhận từ các tổ chức tài chính.
Ngân hàng từ 140.000 đến 240.000 hợp đồng vay tiền của các khách hàng chưa trả được để phân chia cho các nhân viên công ty.
Đòi nợ bằng hình thức gọi điện đe dọa khủng bố. Điều tra ban đầu cho thấy số tiền các đối tượng đã thu được là gần 1.000 tỷ đồng.
Tính đến ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang xác định có khoảng 3 triệu người.
Ở khắp các tỉnh thành trên cả nước là nạn nhân của các đối tượng trong tổ chức tội phạm núp bóng công ty luật để khủng bố đòi nợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục kêu gọi các đối tượng có liên quan đến công ty luật pháp Việt sớm trình diện.
Hợp tác khai nhận hành vi phạm tội để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật, đồng thời kêu gọi các bị hại.
Nạn nhân của tổ chức tội phạm nói trên cung cấp thêm thông tin qua phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Số điện thoại 069 3599 511 hoặc liên hệ cơ quan công an nơi gần nhất để được hỗ trợ giúp đỡ.
Để có tiền trả nợ, các đối tượng tham gia hội những người vỡ nợ muốn làm liều và dùng hung khí tấn công các đại lý thu mua nông sản để cướp tài sản.
Công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bị can bắt tạm giam 3 tháng đối với ba đối tượng là Dương Hoàng Kiên.
Trần Văn Tường và Phạm Văn Tuân để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Vào ngày 10 tháng 2, các đối tượng từ nhiều tỉnh tụ tập về huyện Krông Năng nhưng đã bị công an huyện Krông Năng kịp thời phát hiện.
Quyết tâm ngăn chặn không để các đối tượng có cơ hội ra tay gây án.
Sau gần 12 giờ đồng hồ triển khai, đến khoảng 14 giờ ngày 11 tháng 2, lực lượng công an bắt giữ thành công ba đối tượng khi đang chuẩn bị hung khí.
Để tấn công một đại lý thu mua nông sản ở huyện Krông Năng.
Hung khí thu giữ bao gồm hai kích điện, một xà beng, một cưa cầm tay, ba con dao, một cây dựa và nhiều hung khí khác.
Công an huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh vừa tổ chức đột kích lô cốt đánh bạc, phá chuyên án, bắt giữ thành công 12 đối tượng đánh bạc chuyên nghiệp.
Thu giữ hơn 300 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cán bộ chiến sĩ đột kích vào địa điểm đánh bạc tại nhà riêng của đối tượng Lê Văn Năm ở thị trấn Thạch Hà.
Bắt quả tang 12 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa, thu giữ hơn 300 triệu đồng, 12 điện thoại di động, một xe ô tô 7 chỗ.
Qua đấu tranh xác định, Lê Văn Nam cùng với con trai là Lê Cao Cường là chủ mưu cầm đầu.
Ngoài việc tổ chức đánh bạc, Nam còn cho các con bạc vay tiền, thu tiền lãi, lấy tiền hồ.
Đặc biệt, Nam còn sử dụng hình thức đánh bạc bịp giúp đối tượng biết trước kết quả con vị trong mỗi lần sóc đĩa để lừa các con bạc trong quá trình chơi.
Một vụ việc chống đối khác, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Biên Hòa.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Đại úy Lê Ngọc Bảo Châu, cán bộ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã bị đâm trọng thương trong lúc thực hiện nhiệm vụ.
Vào khoảng 9 rưỡi tối qua, trong lúc làm nhiệm vụ phối hợp kiểm tra nồng độ cồn, phát hiện xe máy do một nam thanh niên điều khiển chạy nhanh với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác ra tín hiệu dừng xe, tuy nhiên đối tượng không chấp hành, điều khiển phương tiện đâm xe vào đại úy Lê Ngọc Bảo Châu, cán bộ Cục Cảnh sát Giao thông.
Sau đó bỏ chạy về hướng đường Hà Huy Giáp. Do bị thương nặng, Đại úy Lê Ngọc Bảo Châu nhanh chóng được đồng đội đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình Tp Hcm.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera để truy tìm dấu vết đối tượng và khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang nổi lên tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn, gây hoang mang dư luận và mất an ninh trật tự.
Trước tình hình trên, Công an thành phố Long Xuyên đã có nhiều giải pháp để phòng ngừa, hạn chế đến mức thấp nhất các điều kiện phát sinh tội phạm, tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Vũ.
Sinh năm 2004 về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó do mâu thuẫn cùng với nhóm của Lê Minh Mẫn, sinh năm 2005, nhóm của Vũ gồm 5 thiếu niên đã cầm dao tự chế xông vào một quán ăn nơi nhóm của Mẫn đang ở đó để đánh nhau, đập phá đồ đạc, khiến người dân hoảng loạn.
Đối tượng đa số là dưới 18 tuổi. Khi mâu thuẫn thì chúng hẹn hò nhau trên Zalo, Facebook để sử dụng hung khí đánh nhau. Đa số cái mâu thuẫn thì xuất phát đó là từ cái mâu thuẫn thực tế trong cái sinh hoạt, có thể là trong cái quan hệ yêu đương nam nữ. Trong năm 2022 và những tháng đầu năm 2023, lực lượng công an thành phố đã phát hiện, xử lý 25 vụ án về cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng, hủy hoại tài sản liên quan 54 đối tượng là thanh thiếu niên sử dụng hung khí nguy hiểm gây ra. Mặc dù còn rất trẻ, nhưng hành vi của các đối tượng rất hung hãn, bất chấp hậu quả. Đa số các cái hung khí này thì được các đối tượng mua qua.

trong năm hai nghìn hai mươi hai và những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba lực lượng công an tp đã phát hiện xử lý hai mươi năm vụ án về cố ý gây ra bất chấp hậu quả
trong năm hai nghìn hai mươi hai và những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba lực lượng công an tp đã phát hiện xử lý hai mươi năm vụ án về cố ý gây ra bất chấp hậu quả